Sáng nay 25 tháng 10, tiếp tục kỳ họp thứ 8 Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Một trong những vấn đề được nhiều đại biểu ý kiến đó là cho quy định về việc giảm phó chủ tịch Hội đồng nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện, giảm số lượng phó trưởng ban chuyên trách của Hội đồng nhân dân cấp tỉnh.
Đa số ý kiến đại biểu Quốc hội tán thành việc cụ thể hóa chủ trương của Trung ương trong việc giảm số lượng cấp phó của Hội đồng Nhân dân.
Tuy nhiên, giảm như thế nào, giảm ở cấp nào, cơ quan nào thì ý kiến còn khác nhau.
Đối với Hội đồng Nhân dân cấp huyện, nhiều đại biểu đồng ý về việc giảm số lượng Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xuống còn một người.
Tuy nhiên, đối với Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, nhiều ý kiến cho rằng nên giữ như luật hiện hành, gồm hai phó chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Tôi đề nghị giữ nguyên như luật hiện hành.
Theo phương án 1 nhằm để bảo đảm định hướng chung là ngày càng tăng số lượng đại biểu chuyên trách và nâng cao chất lượng hoạt động của cơ quan dân cử.
Để thực hiện tốt chức năng nhiệm vụ đã được quy định trong hiến pháp và các văn bản pháp luật.
Nếu như mà chủ tịch là đại biểu hoạt động chuyên trách mà chỉ có một phó chủ tịch hoạt động chuyên trách.
Thì riêng cái việc đi họp ấy thì có những cái việc không phải là cái nội dung nào chủ tịch cũng đi.
Mà như thế thì riêng việc đi họp.
Thì Phó Chủ tịch hầu như là cũng rất là thiếu người trong cái việc đi họp.
Cho ý kiến về bộ máy giúp việc của chính quyền địa phương.
Nhiều đại biểu cho rằng nên thực hiện chủ trương hợp nhất văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội với văn phòng Hội đồng Nhân dân.
Không nên hợp nhất văn phòng Ủy ban nhân dân.